Căn cứ diễn biến tình hình thực tế, quận Hoàn Kiếm sẽ chủ động tổ chức phân luồng giao thông và cấm đường tại các chốt, giống như khi tổ chức không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận trong tối ngày 31 tháng 12.
Quận Hoàn Kiếm sẽ triển khai phương án đảm bảo phân luồng giao thông và phối hợp với các cơ sở tôn giáo để thực hiện theo đúng quy định của thành phố về an toàn phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay, trong đó không tập trung đông người tại nơi công cộng.
Chủ tịch quận Hoàn Kiếm đề nghị người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình và cộng đồng, hạn chế tối đa chỉ ra đường khi cần thiết trong giai đoạn hiện nay. Đặc biệt, những nơi nguy cơ cao, tập trung đông người như xung quanh các nhà thờ, không gian công cộng và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đồng thời, các cơ sở tôn giáo cũng đã có thông tin về việc tổ chức buổi lễ kết hợp giữa trực tiếp với trực tuyến, giảm số lượng người tập trung để đảm bảo phòng chống dịch.